Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức thế giới được phát sóng trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, từng được mệnh danh là người gây quỹ trực tuyến thành công nhất trong lịch sử Đảng Cộng Hòa, chiến dịch của cựu Tổng thống Donald Trump đã làm như thế nào là câu hỏi được nhiều
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ Joe Biden, vị doanh nhân đã gửi rất nhiều email và tin nhắn để gây quỹ đến mức các chuyên gia tư vấn của Đảng Cộng hòa cảnh báo biện pháp ấy của ông có thể trở nên vô dụng. Bạn bè của cựu tổng thống từng phàn nàn với ông rằng họ nhận email, tin nhắn gây quỹ quá nhiều, quá thường xuyên. Chính ông Trump từng yêu cầu các trợ lý giảm tốc độ gửi email, tin nhắn tới người ủng hộ.
Một số người hâm mộ của ông Trump gửi thư viết tay để xin lỗi vì họ không thể quyên góp nhiều hơn.
Giờ đây khi ông Trump chuẩn bị tái đấu với Tổng thống Joe Biden trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Hoạt động gây quỹ từ các nhà tài trợ nhỏ, những người quyên góp từ 200 đô la Mỹ trở xuống của ông không đạt hiệu quả như trước đây.
Hồi năm 2020, ông Trump và ủy ban gây quỹ của ông quyên góp số tiền kỷ lục 626,6 triệu đô la Mỹ.
Từ các nhà tài trợ nhỏ.
Cao hơn 35% so với đội ngũ của ông Joe Biden.
Vậy nhưng năm ngoái, ông Trump chỉ nhận được 51 triệu đô la Mỹ từ các nhà tài trợ nhỏ.
Giảm mạnh so với mức 119 triệu đô la năm 2023.
Và chỉ hơn 18% số tiền mà ông Biden nhận từ các nhà tài trợ nhỏ.
Số tiền mà các nhà tài trợ nhỏ ủng hộ Ủy ban Quốc gia của Đảng Cộng hòa trong năm 2023 cũng thấp hơn so với năm 2019.
Thực trạng đó góp phần tạo nên vấn đề ngân sách đối với Đảng.
Các nhà quản lý thuộc Ủy ban Quốc gia Thượng viện của Đảng Cộng hòa từng tỏ ra sốc khi biết mức quyên góp thấp kỷ lục trước bầu cử giữa kỳ gần nhất.
Đội ngũ cố vấn của ông Trump nói rằng sau một giai đoạn chững lại, giờ đây họ đang thu về 1 triệu đô la Mỹ mỗi ngày từ hoạt động gây quỹ trực tuyến.
Trong tuần trước, họ nhận 10,6 triệu đô la Mỹ từ 280.000 khoản quyên góp trực tuyến.
Hàng loạt cáo buộc mà cựu tổng thống đối mặt đang tiếp thêm sinh khí cho những người ủng hộ.
Và đội ngũ cố vấn kỳ vọng số cá nhân quyên góp sẽ tăng vọt trước phiên xét xử ông Trump tại thành phố New York trong tháng 3.
Các đảng viên Dân Chủ và đồng minh của họ cũng gửi rất nhiều email tới người ủng hộ để gây quỹ.
Song mức quyên góp mà các nhà tài trợ nhỏ dành cho họ vẫn giảm trong vài năm gần đây, theo số liệu từ hồ sơ liên bang.
Phe Cộng hòa nhận định mức quyên góp dành cho họ giảm do tác động của lạm phát và sự chán ngấy của cử tri đối với hoạt động chính trị của đất nước.
Nhiều người trong đội ngũ vận động tranh cử của tỷ phú Donald Trump, các ủy ban gây quỹ của Đảng Cộng hòa và doanh nghiệp tư nhân.
Đã thảo luận với Washington Post về sự suy giảm tiền ủng hộ từ cử tri.
John Horn, giám đốc điều hành công ty kỹ thuật số Apex Strategies, cho rằng vấn đề lớn nhất trong hoạt động gây quỹ của Đảng Cộng hòa.
Là chúng tôi không đối xử tử tế với người quyên góp, gửi 8 email và tin nhắn mỗi ngày, đe dọa tước tư cách thành viên trong đảng.
Hoặc gọi người ủng hộ là kẻ phản bội nếu không quyên góp là những cách rất tệ để gây dựng quan hệ với người ủng hộ.
Của ông tham gia chiến dịch gây quỹ cho Đảng Cộng Hòa. Các doanh nghiệp tham gia gây quỹ cho Đảng Cộng Hòa từng khuyến nghị đảng hạ thấp kỳ vọng đối với mức đóng góp từ người ủng hộ.
Trong chiến dịch vận động tranh cử năm 2020, đội ngũ cố vấn của ông Trump thấy tiền từ các nhà tài trợ nhỏ liên tục chảy về theo thời gian thực.
Tin tuyên bố của ông Trump rằng hành vi gian lận khiến kết quả bầu cử thay đổi.
Các nhà tài trợ nhỏ quyên góp hơn 100 triệu đô la Mỹ.
Trong những tuần cuối của năm 2020. Đội ngũ của ông Trump dành phần lớn số tiền đó để trang trải chi phí pháp lý cho ông Trump sau cuộc bầu cử.
Thành công của ông Trump trong năm 2020 thôi thúc nhiều ứng cử viên noi gương ông.
Đa số ứng viên Cộng hòa đắc cử đều hợp tác với một doanh nghiệp gây quỹ cho hoạt động bầu cử.
Các doanh nghiệp này sẽ thuyết phục người ủng hộ Đảng Cộng hòa cung cấp thông tin về thẻ tín dụng để trích tiền quyên góp.
Một trong số những công ty thành công nhất là Targeted Victory.
Họ đã hỗ trợ hàng chục thượng nghị sĩ và hạ nghị sĩ.
Công ty thuê 140 người thực hiện công việc vận động người ủng hộ quyên góp.
Jack Moffat, giám đốc điều hành của Targeted Victory nhận định.
Cựu Tổng thống Donald Trump là người gây quỹ trực tuyến thành công nhất trong lịch sử Đảng Cộng hòa.
Vào năm 2021, các cố vấn hàng đầu của Đảng Cộng hòa ở thủ đô Washington tổ chức nhiều hội thảo trực tuyến.
Để thảo luận về đà suy giảm tiền quyên góp từ người ủng hộ.
Trong một hội thảo, Josh Holmes, một cố vấn của thượng nghị sĩ.
Mitch McConnell nói rằng những người ủng hộ đảng nhận quá nhiều yêu cầu góp tiền.
Tuy nhiên, đội ngũ gây quỹ của ông Trump phản đối nhận định của Josh.
Và tuyên bố họ sẽ vẫn liên tục gửi email và tin nhắn tới người ủng hộ ông Trump để kêu gọi họ góp tiền.
Ủy ban gây quỹ cho chiến dịch tranh cử của các ứng viên thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa.
Từng thất vọng với kết quả quyên góp trong bầu cử giữa kỳ.
Nên họ đã ngừng vận động quyên góp vài tháng trước khi bầu cử diễn ra.
Nỗ lực gây quỹ cho các ứng cử viên khác của Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa cũng không đạt kỳ vọng của họ.
Tên của ông Trump vẫn giúp các ứng cử viên khác nhận tiền từ những người ủng hộ.
Nhưng đội ngũ của ông cảm thấy giận dữ vì nhiều ứng cử viên đang sử dụng hình ảnh và ngôn từ của ông để gây quỹ cho họ.
Hồi đầu năm 2023, số tiền mà người ủng hộ ông Trump quyên góp giảm mạnh.
Ông John Hall, giám đốc điều hành công ty kỹ thuật số Apex Strategies kể rằng.
Nhiều nhà tài trợ nhận quá nhiều tin nhắn, email thúc giục họ quyên góp.
Thậm chí nhiều email tin nhắn còn lừa họ quyên góp tiền cho những ứng cử viên mà họ không muốn ủng hộ.
Nhiều người ủng hộ còn nhận danh sách bao gồm hơn chục ứng cử viên, nên họ đã giảm mức đóng góp cho mỗi ứng cử viên.
Jeff Moffat, giám đốc điều hành công ty Targeted Victory cho rằng quá nhiều người muốn gây quỹ từ một nhà tài trợ cá nhân.
Cũng theo ông Moffat, mức độ cạnh tranh trong hoạt động gây quỹ đang tăng.
Bởi mọi ứng viên đều muốn thu hút tiền quyên góp của những nhà tài trợ nhỏ.
Vì thế mức quyên góp của những nhà tài trợ nhỏ đang giảm rõ rệt.
Ông George Moffat bình luận, những ứng cử viên cừ khôi nhất phải đầu tư công sức, tiền của và hoạt động gây quỹ.
Và có nhóm nhà tài trợ riêng của họ.
Trong diễn biến mới đây nhất, đội ngũ của ông Trump tuyên bố đã hút được 50,5 triệu đô la Mỹ tiền tài trợ.
Trong một sự kiện gây quỹ vào ngày 6 tháng 4 tại Palm Beach, Florida.
Trước đó, Reuters dẫn số liệu chính thức cho biết trong tháng 3.
Đội ngũ tranh cử của ông Trump và Ủy ban Quốc gia Cộng hòa RNC quyên góp được hơn 65,5 triệu đô la Mỹ.
Con số này gấp hơn 3 lần so với mức gây quỹ trong tháng 2.
Với thành tích này, chiến dịch của ông Trump và RNC hiện có trong tay 93,1 triệu đô la Mỹ.
Ít hơn gần một nửa so với mức gây quỹ của đương kim Tổng thống Joe Biden.
Cố vấn chiến dịch tranh cử của ông Trump, Chris LaCivita và Suzy Willis cho biết.
Ông đang giành được lợi thế lớn khi chiến thắng trong nhiều cuộc thăm dò và đang được nhiều người ủng hộ.
Hai cố vấn đồng thời nhận định, rõ ràng hơn bao giờ hết là chúng tôi có thông điệp, hoạt động.
Và số tiền này sẽ giúp ông Trump giành chiến thắng vào ngày 5 tháng 11.
Sự kiện diễn ra hôm 6 tháng 4 tại dinh thự riêng ở Palm Beach, bang Florida.
Và do tỷ phú tài chính John Paulson chủ trì.
Đây là sự kiện có sự tham gia của các nhà tài trợ lớn của ông Trump.
Thành phần khách mời có nhiều nhân vật nổi tiếng như ông trùm sòng bạc Steve Wynn.
Chủ tịch Bigelow Aerospace Robert Bigelow, cựu Bộ trưởng Thương mại Wilbur Ross.
Người phát ngôn chiến dịch tranh cử của ông Trump, bà Daniela Alvarez cho biết.
Ba tổng thống Đảng Dân Chủ mới gây quỹ được 25 triệu đô la Mỹ.
Trong khi chúng tôi chỉ cần một tổng thống để huy động được 50 triệu đô la Mỹ.
Người phát ngôn này ngầm so sánh sự kiện gây quỹ cuối tuần qua của ông Trump.
Với sự kiện của Tổng thống đương nhiệm Joe Biden với sự tham gia của cựu Tổng thống.
Về phần mình, khi có mặt tại sự kiện cùng cựu đệ nhất phu nhân Melania.
Ông Trump cho biết đây là một buổi tối đáng kinh ngạc trước khi rất nhiều người.
Muốn đóng góp vào mục tiêu làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại, và điều đó đã xảy ra.
Trong khi đó, chiến dịch tranh cử của Tổng thống Mỹ đương nhiệm Joe Biden cuối tuần qua cho biết.
Trong tháng 3, đội ngũ của ông đã gây quỹ được 90 triệu đô la Mỹ.
Hiện tại, chiến dịch tranh cử của ông Biden có trong tay 192 triệu đô la Mỹ.
Nhiều gấp đôi chiến dịch của ông Trump.
Đây là mức gây quỹ kỷ lục của một ứng viên tổng thống Đảng Dân Chủ trong lịch sử bầu cử ở Mỹ.
Tính đến thời điểm cuối quý 1, khoảng 1,6 triệu người đã ủng hộ cho quỹ tranh cử của ông Biden.
Theo thống kê, các ứng viên Dân Chủ luôn gây quỹ nhiều hơn so với các ứng viên Cộng hòa.
Trong mọi kỳ bầu cử tổng thống kể từ năm 2008.
Tuy vậy, tiền không phải là yếu tố quyết định một ứng viên có đắc cử hay không.
Đội ngũ tiến hành chiến dịch tranh cử của ông Trump hôm 28 tháng 3 cho biết.
Tổng số tiền gây quỹ của phía ứng viên Đảng Cộng Hòa sẽ khó có thể bằng được Tổng thống Joe Biden.
Trong cuộc đua tới Nhà Trắng năm nay.
Theo một cố vấn, Đảng Dân Chủ có nhiều người tài trợ là tỷ phú và người giàu.
Còn chiến dịch của ông Trump được thúc đẩy bởi những người ủng hộ cấp cơ sở thuộc tầng lớp lao động.
Một cố vấn khác của ông Trump cho biết chiến dịch tranh cử của cựu tổng thống được ủng hộ.
Bởi hàng trăm nghìn nhà tài trợ cấp cơ sở trên khắp đất nước.
Và tôi thích điều này hơn vì điều đó có nghĩa là ông Trump sẽ nhận được nhiều lá phiếu.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.